Sáng nay ngày 7 tháng 3, Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2017-2022 đã khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, các mẹ Việt Nam anh hùng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Và thủ đô Hà Nội cùng 1.153 đại biểu chính thức là những phụ nữ ưu tú tiêu biểu từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12 diễn ra trong thời điểm có ý nghĩa quan trọng.
Phụ nữ cả nước cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang ra sức phát huy những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của đất nước qua 30 năm đổi mới, quyết tâm triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Nhằm đưa đất nước vượt qua khó khăn, phát triển nhanh và bền vững, phồn vinh và hạnh phúc.
Năm năm qua, phong trào phụ nữ nước ta tiếp tục có bước phát triển, đóng góp tích cực vào công cuộc đổi mới xây.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác phụ nữ và sự nghiệp bình đẳng giới.
Thực hiện ngày càng tốt hơn chức năng đại diện, chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của phụ nữ.
Là cầu nối giữa Đảng với hội viên phụ nữ, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phong trào thi đua phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo.
Xây dựng gia đình hạnh phúc và hai cuộc vận động rèn luyện phẩm chất đạo đức, tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Xây dựng gia đình 503 sạch gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được thực hiện đồng bộ, toàn diện, mang lại lợi ích thiết thực cho bản thân phụ nữ, gia đình và cộng đồng.
Góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích to lớn của phong trào phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong nhiệm kỳ qua.
Tổng Bí thư hoan nghênh và ghi nhận sự lãnh đạo, chỉ đạo sát sao của các cấp ủy Đảng, sự phối hợp chặt chẽ của chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các ban, bộ, ngành, đoàn thể trong công tác phụ nữ và bình đẳng giới.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư cũng cảm ơn sự ủng hộ, giúp đỡ thiện chí, hiệu quả của bạn bè quốc tế đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, với phụ nữ và trẻ em Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, 5 năm qua, phong trào phụ nữ và hoạt động của hội phụ nữ các cấp vẫn còn bộc lộ những hạn chế.
Tổng Bí thư nhấn mạnh và gợi mở thêm 6 vấn đề để đại hội thảo luận, xem xét, quyết định, tin tưởng rằng sau đại hội này, phong trào phụ nữ nước ta sẽ có bước phát triển mới mạnh mẽ hơn nữa, hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ có nhiều khởi sắc hơn nữa.
Đóng góp xứng đáng vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, làm cho nước ta ngày càng giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.